Trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới, thành phố Hà Nội sẽ tổ chức bắn pháo hoa kết hợp biểu diễn nghệ thuật mừng Tết Canh Tý tại 30 địa điểm.
Thời điểm bắn pháo hoa là vào đúng 0 giờ ngày mùng 1 Tết. Màn bắn pháo hoa sẽ kéo dài trong vòng 15 phút.
6 điểm bắn pháo hoa tầm cao bao gồm khu vực Hồ Hoàn Kiếm, vườn hoa Lạc Long Quân quận Tây Hồ, sân vận động Mỹ Đình, công viên Thống Nhất, Hồ Văn Quán Hà Đông và thành cổ Sơn Tây.
Các điểm bắn pháo hoa tầm thấp gồm quận Đống Đa, bán đảo Hồ Hoàng Cầu, phường Ô Chợ Dừa, quận Ba Đình, phía đông nam Hồ Ngọc Khánh, phường Ngọc Khánh, quận Long Biên, trung tâm thương mại Vincom, phường Phúc Lợi, quận Cầu Giấy, công viên Cầu Giấy, phường Dịch Vọng, quận Thanh Xuân, công viên Hồ Điều Hòa Nhân Chính, phường Nhân Chính, quận Bắc Từ Liêm, khu vực cầu sông Pheo, phường Minh Khai, quận Hoàng Mai, công viên Hồ Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, huyện Thanh Trì, sân vận động Trung tâm Văn hóa Thông.
Tin và Thể thao huyện Thanh Trì, huyện Gia Lâm, khu đô thị 31 ha, Châu Quỳ, Gia Lâm, huyện Đông Anh, sân vận động trung tâm huyện 74 đường Cao Lỗ, Đông Anh, huyện Sóc Sơn, sân vận động trung tâm huyện, đường Tân Hưng, Sóc Sơn, huyện Mê Linh, nóc nhà 4 tầng Ủy ban nhân dân huyện, xã Đại Thịnh, huyện Ba Vì, sân vận động Quảng Oai, thị trấn Tây Đằng, huyện Phúc Thọ, sân vận động huyện, thị trấn Phúc Thọ, huyện Đan Phượng, khán đài B, sân vận động huyện, thị trấn Phùng, huyện Thạch Thất.
Nóc nhà 4 tầng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban nhân dân huyện, thị trấn liên quan. Huyện Hoài Đức, nóc nhà 3 tầng Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao huyện Hoài Đức. Huyện Quốc Oai, nóc nhà 6 tầng Ban Chỉ huy quân sự huyện. Huyện Chương Mỹ, sân vận động trung tâm thị trấn Trúc Sơn, huyện Chương Mỹ. Huyện Thanh Oai, sân vận động huyện Thanh Oai, thị trấn Kim Bài. Huyện Ứng Hòa, sân vận động huyện, thị trấn Vân Đình. Huyện Mỹ Đức, công viên Hồ Sinh Thái, thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức. Huyện Thường Tín, Trung tâm Văn hóa Thông tin.